Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng nay 17 tháng 11, vùng áp thấp trên khu vực quần đảo Trường Sa đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 7 giờ sáng ngày 17 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,3 độ Vĩ Bắc, 112,5 độ Kinh Đông, cách đảo Trường Sa khoảng 200 km về phía Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tương đương 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 7 giờ ngày 18 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 10,7 độ Vĩ Bắc, 110,2 độ Kinh Đông, cách đảo Phú Quý khoảng 150 km về phía Bắc Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tương đương 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 70 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rông, gió mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.